Hội thảo đã nhận được sự phối hợp tham gia hiệu quả của công an các đơn vị địa phương, các chuyên gia, các nhà khoa học, cán bộ thực tiễn.
Ban tổ chức đã biên tập 54 bài tham luận có chất lượng in kỷ yếu.
Đây là những bài tham luận được nghiên cứu công phu, hàm lượng khoa học cao, thể hiện sự tâm huyết, chiều sâu nghiên cứu đối với công tác ngoại tuyến của lực lượng công an nhân dân trong tình hình hiện nay.
Tại hội thảo có 12 đại biểu phát biểu tham luận trực tiếp.
Qua đó kiến nghị đề xuất nhiều giải pháp nâng cao hiệu quả công tác ngoại tuyến cũng như công tác xây dựng lực lượng ngoại tuyến trong tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo, Thứ trưởng Lương Tam Quang biểu dương những nỗ lực cố gắng trong công tác chuẩn bị của ban tổ chức hội thảo, ban thư ký và trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1, đơn vị được giao nhiệm vụ thường trực.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu ban chỉ đạo hội thảo tiếp thu các ý kiến tham luận tại hội thảo.
Các đơn vị chức năng nghiên cứu kết quả hội thảo và các ý kiến khác gửi về ban tổ chức hội thảo để áp dụng vào công tác thực tiễn nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác công an, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng ngoại tuyến thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại như nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị đã đề ra.
Thưa quý vị, thời gian qua, ứng dụng VNeID đã thu hút được sự quan tâm sử dụng của nhiều người dân.
Nâng cao hiệu quả ứng dụng công nghệ số vào mọi mặt của cuộc sống.
Sau một thời gian triển khai với sự tiện lợi và nhanh chóng, tài khoản định danh điện tử mức độ 2 đã được rất nhiều hành khách sử dụng để thực hiện các thủ tục khi đi máy bay, thay thế cho giấy tờ tùy thân truyền thống.
Ghi nhận sau đây tại sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Làm thủ tục check in tại quầy thủ tục nhưng lại quên mang căn cước công dân, anh Hưng đã sử dụng tài khoản VNeID để thay thế.
Mọi thao tác được thực hiện nhanh chóng, tiện lợi và không gặp bất cứ trở ngại nào. Anh cũng thuận lợi sử dụng tài khoản này khi qua khu vực soi chiếu an ninh hàng không và lên máy bay. Cái VNeID này nó cũng khá là thuận lợi để mà sử dụng khi mà trong những trường hợp mà mình quên giấy tờ thì hôm nay thì mình có không mang giấy tờ đi, và cũng may là có VNeID này mà mình đã có định danh cấp 2 rồi nên đưa ra là các bạn chấp nhận cho đi cao tốc, cũng khá là tiện lợi. Mình cũng khá là thấy thích cái vấn đề này.
Với tính chất công việc phải thường xuyên di chuyển bằng máy bay, từ khi có thể sử dụng tài khoản VNeID làm thủ tục bay, anh Hà đã hình thành thói quen dùng VNeID thay thế cho giấy tờ tùy thân.
Hầu như chuyến bay nào anh cũng chỉ mang theo điện thoại để làm thủ tục tại sân bay.
Vì đặc thù công việc của mình cũng hay phải di chuyển bằng máy bay ấy, và đi các công việc thì chúng ta là mình sẽ cầm, khi sử dụng VNeID ấy, thì nó sẽ rất rất thuận tiện cho mình trong quá trình thao tác.
mình chỉ cần cầm điện thoại có cái đối mạng thôi thì mình có thể di chuyển
Đưa được các giấy tờ chứng minh cái nhân thân của mình nó rất dễ dàng, không phải mang nhiều giấy tờ như căn cước hay là các giấy tờ khác.
Thì nó rất thuận tiện trong quá trình làm thủ tục giúp mình.
Theo ghi nhận tại sân bay quốc tế Đà Nẵng, đã có rất đông hành khách sử dụng tài khoản VNeID thay cho các giấy tờ tùy thân để làm thủ tục bay, phần lớn là những người trẻ.
Không chỉ mang lại những tiện ích cho hành khách, việc sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trên ứng dụng VNeID còn giúp tạo thuận lợi cho việc quản lý tại sân bay.
Giảm thiểu rủi ro an ninh và tiết kiệm thời gian thủ tục.
Hỗ trợ rất tốt trong cái việc kiểm tra hành khách là nhanh hơn, thông thoáng hơn, để là giảm tình trạng là hành khách phải có thể là xếp hàng chờ lâu.
Và tôi nghĩ là nếu như xong, đặc biệt là trong thời gian tới, nếu như mà chúng ta sử dụng cái xác thực về sinh trắc học.
Thì chắc chắn nó sẽ hỗ trợ tốt hơn cho chúng tôi trong vấn đề quản lý về cái danh sách.
Đối tượng đen, đối tượng trong đó có cấm bay hoặc là truy nã.
Mặc dù còn nhiều người dân, đa số là những người lớn tuổi, vẫn giữ thói quen sử dụng các giấy tờ tùy thân để làm thủ tục bay.
Tuy nhiên, với sự hướng dẫn và tuyên truyền của nhân viên tại sân bay, thói quen này đã dần thay đổi.
Những tiện lợi khi dùng tài khoản VNeID đã thu hút sự quan tâm, sử dụng của nhiều hành khách.
Nâng cao hiệu quả ứng dụng công nghệ số vào hoạt động cảng hàng không.
Có hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Với số phiếu đồng ý gần như tuyệt đối, Quốc hội đã thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh xuất cảnh quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 8 năm 2023. Bộ Công an, cơ quan chủ trì soạn thảo, khi xây dựng luật đã đề xuất những chính sách về thị thực điện tử.
Kéo dài thời hạn thị thực điện tử từ 30 ngày lên 90 ngày, có giá trị nhập cảnh nhiều lần.
Không chỉ phát huy hiệu quả trong công tác quản lý xuất cảnh, nhập cảnh.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Luật được ban hành với các chính sách mở cửa, thông thoáng về thủ tục.
Sẽ tạo điều kiện thúc đẩy, thu hút du lịch, đầu tư, hợp tác kinh doanh. Chính phủ, Bộ Công an đã rất thấu hiểu ngành và đã thấu hiểu cái khó khăn.
Mong muốn của các doanh nghiệp du lịch đưa du lịch trở thành một ngành kinh tế mũi nhọn.
Theo cái tinh thần nghị quyết của Bộ Chính trị.
Bộ Công an là đơn vị chủ trì soạn thảo nhiều dự án luật nhất được trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5.
Hai dự án luật đồng thời thông qua tại kỳ họp gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Hai dự án luật được cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5, xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Gồm luật căn cước, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Nội dung những dự án luật tác động rất sâu, rộng đến công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân và hầu hết các mặt đời sống xã hội.
Đòi hỏi cơ quan soạn thảo phải có sự chuẩn bị, nghiên cứu tác động kỹ lưỡng.
Để đề xuất những chính sách phù hợp, đáp ứng yêu cầu của thực tiễn và đặt lợi ích của người dân lên trên hết.
Bộ Công an cũng đã chỉ đạo ban soạn thảo, tổ biên tập là nghiên cứu đánh giá.
Rồi tổ chức khảo sát ở 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Rồi tổ chức hàng trăm cuộc hội thảo lấy ý kiến chuyên gia để đánh giá sâu sắc.
Từng cái tác động trên cái tinh thần là cầu thị lắng nghe, đánh giá kỹ lưỡng và lấy cái lợi ích của nhân dân.
Đòi hỏi thực tiễn của xã hội hiện tại để điều chỉnh các quan hệ đó ở trong các quy định của cái dự thảo luật lần này.
Mỗi khi mà có một dự thảo luật trình Quốc hội hay là trước đó là trình Chính phủ.
Thì ban soạn thảo cũng như lãnh đạo Bộ Công an tổ chức rất nhiều những cái cuộc hội thảo.
Lấy ý kiến của nhà khoa học, cán bộ quản lý cũng như là từ các đơn vị về thực tiễn về địa phương.
Cái việc đó thì cho phép chúng ta là chúng ta sửa đổi bổ sung luật cũng như là xây dựng luật.
không phải là dự thảo
Do ý muốn chủ quan của chúng ta và đây xuất phát từ tình hình thực tiễn, qua tổng kết thực tiễn ở Việt Nam.
Và tôi cho rằng là cái phương châm này và cái việc làm này của lãnh đạo Bộ Công an và ban soạn thảo tôi cho rằng rất là cần thiết.
Phát hiện những cái vấn đề mà thực tiễn cuộc sống đặt ra của lực lượng công an.
Rất quan trọng để hoàn thiện hệ thống pháp luật này.
Cái việc thứ hai là lực lượng công an là cái lực lượng.
Thực thi các cái đạo luật này, kể cả những cái đạo luật mà chúng ta đã có.
Cũng như những cái đạo luật mà chúng ta sắp tới sẽ hoàn thiện.
Thì hơn ai hết chính là người tổ chức thực hiện cái cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Gương mẫu đi đầu trong xây dựng, bổ sung, hoàn thiện cơ chế chính sách pháp luật về bảo vệ an ninh quốc gia.
Đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đáp ứng đòi hỏi của tình hình thực tiễn.
Lực lượng công an cũng lan tỏa, phổ biến giáo dục pháp luật bằng nhiều hình thức.
Giúp các tầng lớp nhân dân nhận thức đúng đắn và chấp hành nghiêm pháp luật.
Hướng tới xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh.